Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đang tiếp tục điều tra mở rộng nghi án vỡ nợ hàng trăm tỷ đồng xảy ra trên địa bàn thành phố.
Sáng nay làm việc với công an, đối tượng Phạm Thị Tuyết Hằng sinh năm 1987, ngụ tại phường Hòa Xuân thừa nhận.
Từ năm 2014 đến nay đã vay mượn của hơn 10 người với tổng số tiền khoảng 150 tỷ đồng.
Và hiện tại không có khả năng trả cả gốc lẫn lãi.
Mục đích vay tiền là để cho người khác vay lại, sau đó hưởng tiền chênh lệch.
Đối tượng Phạm Thị Tuyết Hằng hiện cũng đang bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Vì liên quan đến vụ án mua bán trái phép hóa đơn chứng từ đang chờ xét xử tại tòa án quận Cẩm Lệ.